Theo thông tin từ Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Tĩnh, do ngập lụt cộng với các hồ đập xả lũ nên toàn tỉnh Hà Tĩnh vẫn có hơn 100.000 học sinh tại hơn 300 trường ở các bậc học từ mầm non đến trung học cơ sở phải nghỉ học.
Từ 7 giờ sáng ngày 17 tháng 10, hồ Kẻ Gỗ xả tràn với lưu lượng từ 200 đến 300 mét khối trên giây, nên địa bàn các địa phương như Cẩm Xuyên, Thạch Hà đã chủ động chỉ đạo các trường cho học sinh nghỉ học và thông báo tình hình trên hệ thống loa phát thanh tại các địa bàn dân cư.
Như tại huyện Đức Thọ có khoảng 12.000 học sinh, huyện Hương Sơn có 4.500 học sinh, huyện Vũ Quang 3.750 học sinh.
Tại huyện Hương Khê, nhờ thời tiết nắng ráo nên mực nước rút nhanh hơn, với sự trợ giúp của các lực lượng đoàn viên thanh niên, bộ đội, người dân, nhiều trường học đã tranh thủ dọn vệ sinh, lau chùi bàn ghế để tiếp tục việc dạy và học ngay trong sáng đầu tuần.
Tuy nhiên có khoảng 3.000 học sinh tại 11 trường thuộc các xã Hà Linh, Phương Điền, Phương Mỹ, Hương Thủy vẫn chưa thể đến trường do ngập các tuyến đường liên thôn và nước ở các trường vẫn chưa rút hết.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Tĩnh đã yêu cầu các phòng giáo dục, nhà trường nắm bắt tình hình thực tế để chủ động cho học sinh nghỉ học khi cần thiết, đảm bảo an toàn tính mạng cho các em.